Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng Giêng âm lịch hàng năm, tại xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam lại tưng bừng khai hội tịch điền.
Lễ hội Tịch Điền là một trong những lễ hội xuống đồng lớn nhất vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Tham dự lễ hội năm nay có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan ban ngành và người dân địa phương.
Năm nay là năm thứ 11, lễ hội tịch điền Đội Sơn được phục dựng theo tích vua Lê Đại Hành cùng văn võ bá quan tổ chức cày tịch điền lần đầu tiên dưới chân núi Đội năm Đinh Hợi 900.
Sau màn trống khai hội, múa rồng mừng hội, lãnh đạo trung ương, bộ ngành và địa phương đã làm lễ dâng hương trước bàn thờ thần nông và linh vị vua Lê Đại Hành.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao việc phục dựng, duy trì tổ chức lễ hội Tịch Điền hàng năm.
Của tỉnh Hà Nam. Đây là việc làm thiết thực có ý nghĩa tuyên truyền giáo dục sâu sắc, vừa góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa, vừa động viên khích lệ phát triển nông nghiệp nông thôn, nâng cao đời sống người dân theo tinh thần nghị quyết của Đảng.
Tôi mong tỉnh Hà Nam cùng cả nước phát huy truyền thống tốt đẹp và kết quả đạt được, ra sức khắc phục tồn tại hạn chế, vượt qua khó khăn thách thức, nỗ lực phấn đấu hoàn thành thắng lợi kế hoạch đề ra.
Trong những ngày đầu xuân ấm áp, lễ hội Tịch Điền Đoại Sơn như là hiệu lệnh tiếng trống phát động người dân các địa phương bước vào vụ mới, xuống đồng sản xuất nông nghiệp và mang về những mùa vàng bội thu.
Từ khi cày tịch điền tổ chức hội này thì xem ra là bà con trong cơ sở xã này có làm năng suất cao hơn và làm ra nhiều sản.